Thời gian gần đây, việc lừa đảo qua điện thoại rất nhiều.
Đôi lúc vô tình nghe số máy lạ, tiền trong tài khoản của bạn có thể bị mất.
Muốn không trở thành nạn nhân của những cuộc lừa đảo.
Đây là những cuộc gọi bạn nên ấn nút tắt ngay lập tức.
Cuộc gọi từ người chuyển nhầm tiền vào thẻ của bạn.
Khi một người lạ đột nhiên gọi điện cho bạn.
Nói rằng họ chuyển nhầm tiền vào thẻ của bạn.
Khi bạn kiểm tra số tài khoản hoặc tin nhắn từ ngân hàng.
Báo bạn có một khoản tiền thừa.
Lúc này, bên kia yêu cầu chuyển tiền trả lại cho họ ngay lập tức.
Nếu nghĩ là thật, bạn sẽ chuyển tiền cho bên kia.
Một lúc sau, một người khác lại yêu cầu chuyển tiền cho họ vào lúc này.
Bạn mới biết bạn đã chuyển khoản cho kẻ lừa đảo.
Hoặc trong trường hợp khác, khoảng một tháng sau.
Bạn sẽ nhận được nhiều công ty cho vay gọi bạn.
Bởi vì số điện thoại đó hoàn toàn không phải do chuyển nhầm.
Mà là bên kia đã sử dụng thông tin cá nhân của bạn để giúp bạn đăng ký khoản vay.
Khi bạn đã bị lừa và phải trả lại tiền từ công ty cho vay.
Vì vậy, khi có người yêu cầu chuyển tiền.
Bạn phải xác nhận rõ ràng, không được tự chuyển tiền một cách mù quáng.
Cuộc gọi giả danh công an.
Bộ Công an cho biết liên tiếp nhận được đơn thư của người dân.
Tố cáo các đối tượng giả danh công an gọi điện thoại đe dọa.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, mặc dù đã đưa ra nhiều khuyến cáo.
Và các cơ quan thông tấn, báo chí cũng đã có nhiều tin, bài.
Tuyên truyền phòng ngừa với loại tội phạm này.
Nhưng một số người vẫn sập bẫy các đối tượng lừa đảo, mất hàng tỷ đồng.
Theo Công an tp Hà Nội, thủ đoạn của loại tội phạm này là sử dụng phần mềm công nghệ cao.
Ẩn danh số điện thoại tương tự số điện thoại của cơ quan công an đã được niêm yết công khai.
Thông báo bị hại liên quan đến một vụ án hoặc một vụ việc công an đang điều tra.
Các đối tượng cung cấp những thông tin phù hợp với nhân thân tài sản của người bị hại.
Và thực hiện đe dọa, thậm chí giản dựng, kết nối cho bị hại nhìn thấy.
Nói chuyện qua điện thoại với người được cho là công an để bị hại tin tưởng.
Sau đó, các đối tượng phạm tội yêu cầu bị hại chuyển tiền vào tài khoản chúng chỉ định.
Đồng thời bắt bị hại giữ bí mật sự việc để phục vụ công tác điều tra.
Do đó, khi thấy bất cứ cuộc gọi nào tự xưng là công an điều tra vụ án.
Bạn cần đến ngay trụ sở cơ quan công an gần nhất để trình báo.
Ngoài ra, bạn không nên công khai các thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Các trang thương mại điện tử hoặc khi mua sắm tại các cửa hàng.
Đồng thời, bạn không làm theo.
Yêu cầu của người lạ như tải đường dẫn về cài đặt.
Đăng nhập các thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng, tránh việc lộ thông tin cá nhân.
Khiến tội phạm lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuộc gọi từ người bán hàng trực tuyến giả.
Nếu mua sắm trực tuyến, có người giả làm người bán và gọi điện.
Nói rằng có vấn đề với một sản phẩm nào đó mà chúng ta mua vào thời điểm này.
Không thể được vận chuyển hoặc vì lý do nào đó cần chuyển tiền.
Họ có thể gửi cho bạn một liên kết.
Một khi chúng ta vô tình nhấp vào liên kết này.
Rất có thể thông tin trong điện thoại di động của chúng ta sẽ bị đánh cắp.
Nếu vô tình nhập mật khẩu tài khoản thẻ ngân hàng.
Có thể bạn sẽ bị lấy cắp tiền trong thẻ ngân hàng.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều phương thức.
Thủ đoạn phạm tội tinh vi, có xu hướng đan sen.
Kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc trong nhân dân.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều kế hoạch.
Biện pháp để đấu tranh với hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đó, phát hiện hành vi phạm tội của các đối tượng.
Như chủ động gọi điện thoại trực tiếp cho các bị hại để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một là mạo danh giáo viên, nhân viên y tế nhà trường.
Hoặc nhân viên y tế bệnh viện liên hệ trực tiếp với phụ huynh học sinh.
Báo tin về việc học sinh, người nhà bị tai nạn đang nhập viện cấp cứu.
Yêu cầu phải nhanh chóng chuyển tiền để đóng viện phí.
Cấp cứu bệnh nhân, từ đó chiếm đoạt tài sản.
Hai là giả danh cán bộ của các cơ quan như công an, viện kiểm sát.
Tòa án, hải quan, cảnh sát giao thông.
Bịa đặt thông tin người được gọi liên quan đến một vụ việc đang bị điều tra.
Dùng lời lẽ đe dọa khiến người được gọi hoang mang.
Buộc phải chuyển tiền hoặc gửi các thông tin cá nhân.
Thông tin tài khoản ngân hàng, mã OTP.
Từ đó chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Ba là các đối tượng lừa đảo giả danh người của các công ty, doanh nghiệp.
Ngành nghề như bưu điện, sổ số, du lịch, giải trí, gọi điện.
Nhắn tin cho người dân thông báo như họ trúng thưởng phần quà.
Chương trình khuyến mãi có giá trị cao hoặc đang có biêu phẩm từ nước ngoài gửi về.
Đối tượng lừa đảo yêu cầu muốn nhận phần thưởng đó phải mua một sản phẩm.
Hoặc chuyển trước một khoản tiền.
Hoặc điền các thông tin cá nhân vào các đường link website giả mạo.
Do các đối tượng gửi đến.
Từ đó chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Bốn là mạo danh nhân viên chăm sóc khách hàng của nhà mạng, ngân hàng.
Ví điện tử để hỗ trợ giải quyết các sự cố cho khách hàng.
Hoặc hướng dẫn bị hại cách nâng cấp sim 4G 5G, đóng cước phí thuê bao điện thoại.
Khi lấy được lòng tin của bị hại và bị hại làm theo hướng dẫn của đối tượng.
Chúng sẽ yêu cầu bị hại cung cấp dãy số OTP được gửi đến điện thoại của bạn.
Cung cấp tài khoản ngân hàng, từ đó chiếm đoạt tài sản.
Theo Công an tp hcm, để tránh sập bẫy lừa đảo qua điện thoại và mạng xã hội.
Người dân cần thận trọng, bình tĩnh trước những thông tin đe dọa, uy hiếp của người lạ.
Phải dứt khoát từ chối làm việc qua điện thoại hoặc Zalo, Messenger.
Mọi người cần cập nhật thông tin thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để nêu cao tinh thần cảnh giác, truyền đạt cho người thân, bạn bè về các thủ đoạn lừa đảo.
Để cùng nhau tránh mắc bẫy của loại tội phạm này.
Khi có cuộc gọi tự xưng là cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Người dân phải yêu cầu gửi giấy mời đến nhà hoặc giấy triệu tập đến cơ quan công an địa phương nơi mình cư trú.
Đặc biệt, người dân tuyệt đối không làm theo hướng dẫn như.
Bấm phím trên số máy điện thoại, xác minh số điện thoại.
Không ấn vào những đường link giả mạo do người lạ gửi đến.
Không cung cấp số tài khoản, mã OTP, thẻ tín dụng, thông tin cá nhân cho bất kỳ ai.
Lực lượng chức năng không yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Vì vậy, người dân cần tuyệt đối không chuyển tiền cho các đối tượng dưới bất kỳ hình thức nào.
Nếu đã chuyển thì phải báo ngay cho ngân hàng nơi mình mở tài khoản phong tỏa số tài khoản đã chuyển tiền.
Cần xác thực thông tin trước khi chuyển tiền.
Khi nghi ngờ gặp kẻ lừa đảo.
Người dân phải báo cho người thân và cơ quan công an gần nhất biết để xử lý tình huống kịp thời.
Trước tình hình trên, lực lượng công an khuyến cáo người dân một số nội dung như sau.
Chủ động nâng cao cảnh giác và tuyên truyền với người thân, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp.
Về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng lừa đảo để phòng tránh.
Không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, số chứng minh thư như căn cước công dân.
Địa chỉ nhà ở, số tài khoản ngân hàng, mã OTP trên điện thoại cá nhân.
Cho bất kỳ ai không quen biết hoặc khi chưa biết rõ nhân thân lai lịch.
Khi nhận các cuộc gọi điện thoại có dấu hiệu nơi trên.
Người dân cần bình tĩnh, không lo sợ, nhanh chóng liên hệ với người thân bạn bè.
Giáo viên chủ nhiệm của con em, người thân để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc tra cứu địa chỉ tố giác tội phạm trên chuyên mục.
Hướng dẫn tố giác tội phạm của Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho biết.
Thời gian vừa qua, có tới 52 trên 63 địa phương xảy ra vụ việc.
Nhiều đối tượng giả danh cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Liên hệ với các cơ quan doanh nghiệp, thậm chí đến trực tiếp.
Để lừa đảo bán tài liệu, phương tiện, yêu cầu tổ chức các lớp tập huấn.
Phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm trục lợi.
Đây không phải là hình thức lừa đảo mới mà đã xuất hiện nhiều năm nay.
Tuy nhiên, một số cơ sở chưa kịp thời nắm bắt thông tin.
Nên đã bị các đối tượng trên lừa đảo.
Thủ đoạn lừa đảo thường thông qua hình thức gọi điện đến các đơn vị.
Cơ sở, doanh nghiệp, người dân.
Nhất là các cơ sở kinh doanh mới đi vào hoạt động.
Đối tượng giới thiệu mình là cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Để yêu cầu làm các giấy tờ liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Bán sách, tài liệu, phương tiện, thiết bị phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Giá cao hơn thị trường.
Mời các cơ sở, doanh nghiệp tham gia các lớp tập huấn nghiệp vụ.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và yêu cầu chuyển tiền.
Sau khi sách và tài liệu được gửi tới người mua qua đường biêu chính.
Người mua phải trả tiền trước khi nhận bưu phẩm.
Tuy nhiên, người mua không thể liên lạc với số điện thoại của người gửi.
Sau khi đã thanh toán.
Đây là những hành vi vi phạm pháp luật, gây hoang mang phiền phức cho người dân.
Và các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp làm ảnh hưởng trực tiếp đến uy tín.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đề nghị người dân nêu cao cảnh giác, không giao dịch mua bán với các đối tượng này.
Chia sẻ thông tin rộng rãi về các thủ đoạn lừa đảo cho người thân và cộng đồng.
Tránh mắc bẫy đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.